Thưa quý vị, vaccine phòng COVID-19 đã được Bộ Y tế phê duyệt sử dụng cho lứa tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Được sử dụng hai liều cơ bản và tiêm cùng loại.
Nếu đã chuẩn bị đủ điều kiện thì mũi 1 sẽ được tiến hành tiêm chủng ngay trong tháng 10 này.
Đó là thông tin đáng chú ý mà chúng tôi muốn mở đầu bản tin sáng ngày 15 tháng 10.
Cụ thể, thực hiện chiến lược tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tính đến hết ngày 11 tháng 10.
Bộ Y tế đã tiếp nhận và tổ chức tiêm chủng hơn 55 triệu liều vaccine phòng bệnh cho người trên 18 tuổi.
Để từng bước tăng diện bao phủ và đạt hiệu quả sử dụng tối đa vaccine theo kinh nghiệm của một số quốc gia.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố tiếp tục đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên tiêm đủ liều cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên.
Mở rộng đối tượng tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
theo lộ trình từ lứa tuổi cao
Lứa tuổi cao đến thấp, tiêm trước cho lứa tuổi 16, 17 tuổi và hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Bộ Y tế cũng vừa ra văn bản hướng dẫn nêu rõ không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Tuy nhiên, thì nhiều tỉnh, thành phố vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Theo hướng dẫn tạm thời của Bộ Y tế, không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4, tức là vùng đỏ, hoặc cách ly y tế vùng, tức là vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa phương có dịch ở cấp độ 3 tương đương vùng cam.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh, chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Tuy nhiên, nhiều tỉnh thành phố vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Tại Hà Nội, các chốt kiểm soát ở cửa ngõ vẫn duy trì việc kiểm tra giấy đi đường.
Giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính và giấy tờ tùy thân với người ra vào thủ đô.
Tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Quảng Trị, Quảng Ngãi cũng yêu cầu phải khai báo y tế và có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Tin an ninh trả tự, Tòa án nhân dân huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Phùng Văn Bá, chú tại huyện Giang Thành và Lê Văn Thanh, chú tại huyện Kiên Lương.
Mỗi bị cáo 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 29 tháng 9, khi tổ công tác phòng chống dịch bệnh xã Kiên Bình đang thực hiện tuần tra kiểm soát.
Thì phát hiện chị Nguyễn Thị Ngà Em điều khiển xe chở chồng là Ngô Văn Thi lưu thông trên đường.
Vi phạm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ và vi phạm an toàn giao thông nên đã ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Trong lúc tổ công tác đang làm nhiệm vụ thì Phùng Văn Bá là cậu ruột của Thi và Lê Văn Thanh là em cùng cha khác mẹ với Thi chạy đến.
Tổ công tác yêu cầu Bá và Thi giữ khoảng cách theo quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên, hai đối tượng không chấp hành mà còn xông vào đánh một cán bộ công an xã và một chiến sĩ dân quân tự vệ.
Ban đầu xác định hai đối tượng có biểu hiện say bia rượu.
Bốn đối tượng có liên quan đến vụ bắt cóc đòi 4,5 tỷ đồng tiền chuộc xảy ra vào ngày 5 tháng 12 năm 2000.
Tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bắt giữ tại tp hcm sau hơn 10 tháng lẩn trốn.
Theo điều tra vào tháng 11 năm 2020, thông qua Trần Văn Tín quê Tiền Giang, Trần Anh Tuấn quê Tây Ninh.
Đã thuê Lê Minh trú tại tp hcm giúp sức bắt cóc người đàn ông trú tại Bà Rịa Vũng Tàu với giá 100 triệu đồng.
Sau đó Minh rủ Trần Bá Vương, Trần Văn Sang, Lê Bảo Hoài Nam cùng chú thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số đối tượng hiện đang bỏ trốn tham gia gây án.
Minh được Tuấn ứng trước 20 triệu đồng.
Ngày 5 tháng 12 năm 2000.
Các đối tượng thực hiện bắt cóc nạn nhân và đưa con tin đến một dãy cà phê ở huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng đòi tiền chuộc.
Sau 48 giờ đồng hồ nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh và Công an huyện Xuyên Mộc.
Phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ được Tuấn, Tín và các đối tượng có liên quan, giải cứu nạn nhân an toàn.
Đến ngày 13 tháng 10 năm 2021, các đối tượng còn lại là Minh, Vương, Sang và Nam.
Đã bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ sau hơn 10 tháng lẩn trốn.
Để biết cả bốn người này đều là những đối tượng hình sự cộng cán từng có tiền án tội giết người, cướp, trộm cắp tài sản.
Còn tại Đà Nẵng, theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố, dự kiến là từ 0 giờ ngày mai 16 tháng 10.
Thành phố sẽ mở lại tất cả các hoạt động ngoại trừ dịch vụ làm đẹp, vũ trường, karaoke, massage, casino.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, dự kiến từ 0 giờ ngày 16 tháng 10, thành phố sẽ mở cửa trở lại các hoạt động.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đà Nẵng và tất cả các quận huyện đều thống nhất đánh giá thành phố đang ở cấp độ 2 nguy cơ dịch bệnh.
Hiện thành phố chuẩn bị ban hành văn bản hướng dẫn thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ về quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Dự kiến từ 0 giờ ngày 16 tháng 10, thành phố Đà Nẵng mở cửa gần như tất cả các hoạt động, chỉ tiếp tục dừng các hoạt động cơ sở kinh doanh làm đẹp, dịch vụ tiếp xúc gần như vũ trường, karaoke, massage.
Đáng chú ý là cho phép phục vụ ăn uống tại chỗ nhưng không quá 50% công suất của cơ sở. Các phòng tập gym, yoga, bia cũng được hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, các cơ sở muốn hoạt động trở lại thì phải có thiết bị quét mã QR, có phương án phòng chống dịch. Người dân tham gia các hoạt động phải tuân thủ 5K và các biện pháp phòng chống dịch.
từ giờ ngày hôm nay ngày mười năm tháng mười tỉnh bình định cho phép mở lại các phòng chống dịch
Tỉnh Bình Định cho phép mở lại một số hoạt động có điều kiện trên địa bàn, gồm dịch vụ thể dục, thể thao, giải trí trong nhà như gym, yoga, karaoke, massage, internet công cộng, trò chơi điện tử, chỉ được phục vụ không quá 50% công suất.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ được phục vụ không quá 50% công suất, khuyến khích bán hàng mang về. Thời gian hoạt động của các cơ sở kinh doanh dịch vụ tối đa đến 21 giờ hàng ngày.
Tỉnh Bình Định cho phép tắm biển từ 4 giờ 30 phút đến 7 giờ hàng ngày.
Khi tắm biển không tập trung thành nhóm quá 10 người, không tập trung chơi thể thao, ăn uống, bán hàng rong trên bãi biển, không tổ chức dịch vụ tắm nước ngọt, đeo khẩu trang trước và sau khi tắm biển.
Các hoạt động tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng được tổ chức nhưng không tập trung quá 30 người và phải thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K.
Thưa quý vị, Nghị quyết 128 hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 mà chính phủ mới ban hành đã đáp ứng mong mỏi của tất cả người dân. Trong bối cảnh cả
Bắt đầu lộ trình thích ứng an toàn, kiên trì thực hiện mục tiêu kép và phấn đấu đưa cả nước sang trạng thái bình thường mới trong năm nay.
Thì một sự chỉ đạo thống nhất để các ngành, các địa phương cùng phối hợp nhịp nhàng là điều hết sức cần thiết.
Căn cứ vào nghị quyết 128 của Chính phủ, Bộ Y tế ngay lập tức đã xây dựng và ban hành hướng dẫn tạm thời chuyên môn y tế làm căn cứ để các địa phương đánh giá mức độ dịch bệnh COVID-19.
Theo nghị quyết, có 4 cấp độ đánh giá mức độ dịch COVID-19 gồm.
Cấp 1 nguy cơ thấp.
Cấp 2 nguy cơ trung bình.
Cấp 3 nguy cơ cao.
Và cấp 4 nguy cơ rất cao.
Bộ Y tế đã dựa vào hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới để đánh giá 4 mức độ nguy cơ của dịch bệnh.
Để đưa ra các quy định cụ thể xác định và điều chỉnh cấp độ dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, ba tiêu chí cấp độ của dịch gồm.
Số ca mắc mới trên 100.000 người dân trong thời gian một tuần.
Độ bao phủ vaccine với người từ 18 tuổi và người trên 50 tuổi.
Tiêu chí đảm bảo về thu dung điều trị tại các cơ sở y tế.
Các tuyến khi có dịch xảy ra.
Đồng thời yêu cầu các địa phương phải có kịch bản và các phương án phòng chống dịch. Cái địa phương hoàn toàn có thể linh hoạt, chủ động để mà bổ sung các cái biện pháp cụ thể cho phù hợp mà với tình hình thực tế tại địa phương. Tuy nhiên là các cái quy định này thì không được trái với.
Cái quy định đã ở quy định tại nghị quyết 128 cũng như là không gây ách tắc giao thông, vận chuyển hàng hóa cũng như là sản xuất kinh doanh. Cái thứ hai nữa là nếu mà các tỉnh thành phố thực hiện các cái biện pháp áp dụng mà cao hơn so với quy định tại nghị quyết.
Và áp dụng trên toàn tỉnh thì cần phải báo cáo cho Bộ Y tế cũng như là Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng Nghị định 128 với những hướng dẫn cụ thể sẽ tạo thuận lợi cho các địa phương.
Trong việc thống nhất thực hiện, không tự ý đặt ra các chính sách trái ngược với quy định chung.
Trước đây mà một tỉnh có hai.
Ca nhiễm thì có thể cách ly toàn tỉnh.
Nhưng bây giờ thì chỉ có những cái địa điểm hẹp nào đó, thậm chí dưới cấp xã.
Khi có phát hiện ra các cái trường hợp ca nhiễm mà có nguy cơ lây lan.
Thì lúc đấy là mới phong tỏa ở cái diện hẹp hơn.
Cho nên là cái nhận diện dịch bệnh của chúng ta càng ngày càng cụ thể và chính xác hơn.
Và với một cái tinh thần đó là bảo đảm cái tính linh hoạt.
Đấy chính là cái chủ đề của cái nghị quyết 128, tôi cho đánh giá rất cao.
Để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương cần chuẩn bị các nội dung cụ thể.
Nhằm bảo đảm công tác y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19 theo từng cấp độ dịch.
Chúng ta đã tạo điều kiện cơ hội cho đi lại.
Tạo điều kiện cho những cái cơ hội để làm ăn kinh tế.
Nhưng mà chúng ta phải rất chặt chẽ.
Trong những cái biện pháp thực hiện phòng bệnh.
Ví dụ như vấn đề khai báo y tế.
Ví dụ như vấn đề thực hiện 5K.
Ví dụ như những vấn đề mà mình phải theo dõi sức khỏe của mình.
Để mà làm sao khi mà giả sử mình có bị nhiễm thì mình cũng phát hiện được ngay.
Ngay sau khi Chính phủ ban hành nghị quyết 128.
Thành phố Hà Nội đã có những quy định mới để thích ứng trong tình hình mới.
Cho phép mở lại hàng loạt các hoạt động kinh doanh sản xuất.
Nghị quyết 128 của Chính phủ được ban hành với quan điểm.
Công tác phòng chống dịch vẫn là nhiệm vụ trọng tâm.
Nhằm bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Và hy vọng trong giai đoạn bình thường mới.
Người dân thích ứng an toàn nhưng không chủ quan với dịch bệnh covid mười chín.
Ngày 14 tháng 10, Công an huyện Bình Lục phối hợp với Phòng An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Xử phạt trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Liên quan đến việc thực hiện tiêm vaccine phòng chống dịch COVID-19.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, ngày 11 tháng 10.
Công an huyện Bình Lục phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng.
Cao công an tỉnh phát hiện một chủ tài khoản.
Sinh năm 1975, trú tại xã Đồn Xá, huyện Bình Lục, đăng tải các thông tin sai sự thật.
Liên quan đến tiêm vaccine trên địa bàn xã lên mạng xã hội Facebook.
Tại buổi làm việc với cơ quan chức năng, chủ tài khoản này đã thừa nhận.
Việc đăng nội dung liên quan đến tiêm vaccine phòng COVID-19 là hoàn toàn sai sự thật.
Và tự giác gỡ bỏ thông tin, cam kết không tái phạm.
Căn cứ Nghị định số 15 2020 NDCP của Chính phủ.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng đối với người vi phạm.
Vừa qua, Cục Nghệ thuật biểu diễn đã có văn bản đề nghị thanh tra Bộ Văn hóa.
Thể thao và Du lịch xem xét xử lý vi phạm các rapper đã phát hành sản phẩm.
Có nội dung không phù hợp, vi phạm chuẩn mực đạo đức xã hội.
Truyền thống văn hóa, vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Đề nghị này được đưa ra trong bối cảnh gần đây có một làn sóng kêu gọi.
Tẩy chay trừng phạt những rapper.
Sáng tác các bài hát được cho là xúc phạm đến các tổ chức tôn giáo.
Động thái vào cuộc này của Cục Nghệ thuật biểu diễn đã nhận được sự ủng hộ.
Của một bộ phận công chúng.
Dư luận không khỏi bức xúc xung quanh ca khúc Census từ rapper Chị Cả.
Có nội dung cổ suý việc sai trái, xuyên tạc mối quan hệ gia đình.
Theo hướng dung tục phản cảm.
Điều đáng lo ngại là ca khúc bỗng trở thành giai điệu hot trên nền tảng TikTok.
Hay mới đây, nhóm rap Nhà Làm gây bức xúc.
Khi phát hành bài rap Thích Ca Mâu Trí.
Có nội dung báng bổ đạo Phật, xuyên tạc hình ảnh của Đức Phật.
Có nhiều người sẽ vì tò mò tại sao ca khúc đấy lại được bàn tán nhiều thế.
Và nghe còn có những người thì thật sự nghe qua và không đọng lại gì cả.
Nghe tại vì mọi người bảo nghe.
Còn em nghĩ là những cái giá trị âm nhạc trong những bài hát như thế.
Thì thật sự là không có hoặc là không nhiều.
Rap những năm gần đây đã trở thành trào lưu âm nhạc.
Với sự xuất hiện của nhiều tài năng trẻ.
Bên cạnh các sản phẩm gây hiệu ứng tích cực.
Nhiều trường hợp khiến khán giả bức xúc bởi ca từ dung tục, phản cảm.
Theo nhạc sĩ An Hiếu, khi thưởng thức một ca khúc.
Người ta không chỉ nghe giai điệu mà lắng nghe cả ca từ.
Do đó, nhạc sĩ khi sáng tác một nhạc phẩm.
Cần đặt tâm huyết vào việc lựa chọn những ca từ.
Tôi vẫn luôn nói các sinh viên của tôi rằng.
Đối với một ca khúc Việt Nam.
Người ta không chỉ đơn giản là nghe âm nhạc không đâu.
Mà nghe đồng thời là cả ca từ nữa.
Do vậy thì chúng ta có thể thấy rằng có những bài hát.
Có thể nói rằng âm nhạc rất bình thường, rất đơn giản.
Thế nhưng chính vì ca từ hay là mọi người yêu mến và quý.
Và cá nhân tôi ủng hộ Bộ Văn hóa.
Chúng ta đã đưa ra một bộ quy tắc ứng xử.
Dành cho những người nghệ sĩ.
Vừa kiểm soát về những sản phẩm.
Đồng thời kể cả cái cách nghĩ, cách làm, cách nói của người nghệ sĩ nữa.
Không được tự do như vậy.
Việc quản lý những sản phẩm nghệ thuật biểu diễn trên mạng.
Cũng sẽ là nội dung chính của luật nghệ thuật biểu diễn.
Đang có trong kế hoạch.
Xây dựng của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thời gian tới.
Theo đó, quy định mức phạt cao nhất đối với hành vi.
Lưu hành bản ghi âm, ghi hình có nội dung.
Xúc phạm tín ngưỡng tôn giáo là 50 triệu đồng.
Và sử dụng trang phục, từ ngữ, âm thanh, hình ảnh, động tác.
Phương tiện biểu đạt, hình thức biểu diễn.
Hành vi trái với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Tác động tiêu cực đến đạo đức, sức khỏe cộng đồng.
Và tâm lý xã hội là 40 triệu đồng.
Cái lợi nhuận của các cái nghệ sĩ, các nhạc sĩ.
Những chương trình này họ thu được là tiền tỷ.
Cho nên là chúng ta phạt 40-50 triệu.
Thì họ sẵn sàng bỏ ra và họ tiếp tục tái diễn.
Và như thế thì có thể càng ganh đua nhau.
Họ càng nghĩ ra những cái chiêu trò để mà.
Làm cho nó hấp dẫn hơn và nó nhưng mà nó vi phạm nhiều hơn.
Và họ thu tiền nhiều hơn họ vẫn nộp phạt.
Và bên cạnh hình thức gọi là phạt tiền.
Thì tôi nghĩ rằng là cũng cần phải có những hình thức giáo dục.
Vừa phối hợp với Trung tâm Giáo dục Thường xuyên.
Giáo dục nghề nghiệp huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Tổ chức khai giảng lớp đào tạo nghề cho phạm nhân.
Tham gia khóa học có 180 học viên.
Là phạm nhân của hai phân trại trong đơn vị.
Trong thời gian 3 tháng, các phạm nhân sẽ được hướng dẫn.
Học nghề sơ cấp với 6 ngành nghề chính.
Gồm xây dựng, chăn nuôi, trồng trọt rau an toàn.
Nghề mộc, hàng điện và may công nghiệp.
Đây là những ngành nghề sản xuất phù hợp.
Dựa vào nhóm tuổi, trình độ văn hóa của từng phạm nhân.
Thời gian qua, ngoài việc quản lý giáo dục phạm nhân.
Đảm bảo an ninh an toàn cơ sở giam giữ.
Điều kiện giam giữ, cải thiện môi trường giáo dục.
Trại giam Đại Bình đặc biệt quan tâm đến công tác.
Hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân.
Đơn vị đã phối hợp mở 20 lớp đào tạo dạy nghề.
Truyền nghề cho hàng ngàn phạm nhân.
Thông qua công tác tổ chức lao động sản xuất.
Hướng nghiệp và dạy nghề. Hầu hết phạm nhân.
Đã nêu cao được ý thức tự giác trong lao động.
Trân trọng và sử dụng tiết kiệm thành quả lao động.
Yên tâm học tập cải tạo.
Tích cực tiếp thu kỹ năng nghề nghiệp.
Việc học nghề giúp cho phạm nhân có thể tự nuôi sống mình.
Bằng chính khả năng lao động của bản thân.
Và chứng minh mình là những người có ích cho xã hội.
Khi được tái hòa nhập cộng đồng.
Góp phần giảm gánh nặng cho xã hội.
Sau khi chính phủ ban hành nghị quyết 120.
Thay thế cho các chỉ thị 15, 16 và 19.
Bộ Y tế cũng có hướng dẫn tạm thời.
Nhằm phân loại cấp độ dịch.
Để hiện thực hóa nghị quyết này.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh thuộc vùng cam.
Tức là cấp độ 3.
Ở vùng có nguy cơ cao.
Theo hướng dẫn tạm thời của Bộ Y tế.
Về phân loại cấp độ dịch bệnh.
Có ba tiêu chí bắt buộc là số ca mắc mới.
Trên 100.000 dân trên một tuần.
Không bao gồm ca nhập cảnh, ca mắc.
Trong cơ sở cách ly tập trung.
Tỷ lệ người ở độ tuổi tiêm chủng.
Được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Tỉnh thành phố có kế hoạch thu dung điều trị.
Và đảm bảo số giường hồi sức cấp cứu.
Trong đó hai tiêu chí phân loại quan trọng.
Là tỷ lệ mắc và tiêm vaccine.
Dựa theo tiêu chí số ca mắc.
Thành phố đang nằm ở vùng đỏ cấp 4, mức nguy cơ rất cao.
Với số ca mắc trung bình khoảng 10 ca mỗi tuần.
Rất cao so với tiêu chí 150 ca mỗi tuần.
Của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, nhờ tỷ lệ tiêm chủng đạt 98 một trăm linh.
Giúp thành phố Hồ Chí Minh được xếp vào vùng nguy cơ cao.
Tức vùng cam.
Ngoài ra, số ca mắc mới của thành phố cũng đang giảm dần.
Cụ thể ngày 14 tháng 10.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 909 trường hợp nhiễm mới.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
So với 1.162 ca vào ngày 13 tháng 10.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, Trung úy Trương Huỳnh Tuấn Anh.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông công an quận 10.
Đã đến phòng công tác đảng.
Và công tác chính trị công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trao tặng 50 máy đo nồng độ oxy trong máu cho đồng đội.
Trung úy Trương Huỳnh Tuấn Anh cho biết.
Do bản thân từng bị nhiễm.
Và nằm bệnh viện điều trị bệnh covid mười chín.
Nên anh hiểu được nhu cầu và sự cần thiết.
Khi trang bị máy đo oxy trong máu.
Cho các bệnh nhân covid mười chín.
Biết được trong lực lượng công an thành phố.
Có nhiều cán bộ chiến sĩ bị nhiễm khi làm nhiệm vụ.
Được sự ủng hộ của gia đình.
Trung úy Tuấn Anh đã mua 50 máy đo nồng độ oxy trong máu.
Thông qua phòng công tác đảng và công tác chính trị.
Anh gửi tặng số máy trên cho cán bộ chiến sĩ.
Đang theo dõi và điều trị bệnh covid mười chín.
Và một số bệnh khác.
Được biết số tiền mua máy tổng cộng 30 triệu đồng.
Do Trung úy Tuấn Anh tích góp.
Và vận động người thân ủng hộ.
Được biết số máy này một phần sẽ được trang bị.
Cho cán bộ chiến sĩ bị nhiễm Covid 19 đang điều trị.
Số còn lại sẽ được trang cấp cho bệnh viện Công an thành phố.
Và các đơn vị khác có nhu cầu.
Tỉnh Đồng Nai vừa chấp thuận bổ sung phương án.
Cho người lao động đi lại giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và tỉnh này bằng ô tô cá nhân.
Theo quy định của Đồng Nai.
Người lao động di chuyển giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và Đồng Nai bằng xe ô tô cá nhân.
Phải là người đã tiêm vaccine sau 14 ngày.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 dưới 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS CoV 2 trong thời hạn 7 ngày.
Kể từ ngày lấy mẫu.
Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Là hai tỉnh giáp ranh có nhiều điểm tương đồng.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp.
Tại Đồng Nai kiến nghị tỉnh cho phép người lao động.
Đặc biệt là các chuyên gia.
Di chuyển giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và Đồng Nai bằng phương tiện cá nhân.
Tại Nghệ An, do ảnh hưởng từ cơn bão số.
8, trong 2 ngày qua, Nghệ An đã xuất hiện mưa lớn.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Từ các tỉnh thành phía Nam.
Đến và đi qua địa phận Nghệ An.
Khi gặp mưa lớn, tỉnh đã bố trí lực lượng.
Túc trực và đón tiếp người dân.
Vào bến xe khách miền Trung.
Nằm cạnh đường tránh thành phố Vinh.
Để việc đón tiếp các công dân.
Đảm bảo an toàn.
Chú đáo, các lực lượng đã chuẩn bị đầy đủ phương tiện.
Hỗ trợ khai báo y tế.
Cung cấp lương thực thực phẩm miễn phí.
Từ sữa, nước uống, bánh mì.
Đến bánh chưng, cháo nóng cho trẻ em.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Nghệ An.
Tính từ ngày 3 tháng 10 đến nay.
Tỉnh Nghệ An đã đón gần 7.000 công dân hồi hương.
Từ các tỉnh phía Nam trở về.
Trong điều kiện thời tiết cực đoan.
Mưa lớn, gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng từ cơn bão số 8.
Việc chủ động tiếp đón, đảm bảo an sinh.
Cho bà con hồi hương là điều cần thiết.
Tỉnh Nghệ An cũng khuyến cáo.
Các công dân chỉ tiếp tục di chuyển.
Khi hết mưa lớn và khi bão tan.
Thưa quý vị, từ ngày hôm qua 14 tháng 10.
Xe buýt, vận tải khách, taxi.
Đã được hoạt động trở lại.
Sau nhiều tháng tạm đóng cửa.
Để phòng chống dịch.
Vắng khách là vấn đề chung.
Có thể thấy rõ của hoạt động vận tải hành khách.
Trong ngày đầu hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, mặc dù vắng khách.
Nhưng tại các bến xe và trên mỗi chuyến xe.
Thì công tác phòng chống dịch.
Vẫn được thực hiện một cách nghiêm túc.
Tại bến xe Mỹ Đình, Hà Nội.
Tất cả đã sẵn sàng để đón khách trở lại.
Băng rôn khẩu hiệu được dán khắp nơi.
Để tuyên truyền và nhắc nhở hành khách.
Về biện pháp phòng chống dịch covid 19.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên.
Lượng hành khách tại đây rất ít.
Và mỗi hành khách khi vào bến lên xe.
Cũng đều được hướng dẫn khai báo y tế.
Quét mã qr.
Và bắt buộc phải có khẩu trang.
Mới được lên xe.
Khi lên xe thì là.
Nhân viên xe buýt.
Yêu cầu là phải thực hiện.
Quy tắc 5K là xịt khuẩn.
Sát khuẩn tay và đeo khẩu trang.
Trước khi lên xe.
Và phải khai báo y tế.
Lịch trình điểm đi điểm đến.
Và quét mã QR.
Hôm nay thì có ít thôi, có một hai.

Yêu cầu là phải đeo khẩu trang.
Và khai báo y tế.
Quét cái gì QR gì đấy.
Với vận tải hành khách liên tỉnh.
Tuyến cố định theo kế hoạch.
từ ngày mười bốn mười hai hai nghìn mười bốn
Sẽ có 8 tuyến xe khách liên tỉnh.
Được hoạt động trở lại.
Tại các bến xe Hà Nội.
Tuy nhiên, tại bến xe Mỹ Đình.
Chỉ có duy nhất tuyến xe Hà Nội Cao Bằng.
Đủ điều kiện được phép hoạt động.
Là tài xế xe khách.
Anh Tuấn Anh cũng cho biết.
Đối với mỗi hành khách khi mua vé di chuyển.
Về Hà Nội cũng đều phải có giấy.
xét nghiệm âm tính covid mười chín
Còn giá trị phải khai báo y tế.
Và thông tin lịch trình đi và đến.
Để nhà xe có thể truy vết nhanh.
Nếu có trường hợp f.
Hôm qua chúng tôi xuống.
Thì được 21 người khách.
Thì đều chấp hành.
Thứ nhất là trong 21 người.
Đều được xét nghiệm PCR.
Và đã kiểm tra y tế.
Còn đối với lại hai.
Lái xe và phụ xe của tôi.
Là đã được.
Tiêm cho hai mũi vaccine.
Và xét nghiệm.
PCR 72 tiếng.
Không riêng gì đối với vận tải xe khách.
Xe buýt cũng đã được hoạt động.
Nhưng hiện tại hành khách.
Đi trên xe buýt rất vắng vẻ.
Có chuyến được 2, 3 hành khách.
Có chuyến thậm chí không có hành khách nào.
Từ sáng ngày 14 tháng 10.
Thì các xe buýt đã hoạt động.
Theo đúng tần suất.
Theo quy định.
Các xe buýt cũng đã đảm bảo.
Tốt công tác phòng chống dịch trên xe.
Cũng như là khi hành khách bến.
Thì bến cũng hướng dẫn.
Khai báo theo mã quét.

Còn đối với xe liên tỉnh.
Thì theo quy định của Sở Giao thông Vận tải.
Thì hiện nay.
Ngày hôm nay thì cũng có một chuyến.
Trên một ngày, đó là tuyến Cao Bằng.
Thì xe đã vào bến chuẩn bị đón khách.
Tuy nhiên là ngày hôm nay là ngày đầu.
Và một số theo một số quy định.
Thì hành khách chưa đủ tiêu chuẩn.
Do đó là lượng khách đi đến bến vẫn ít.
Có thể thấy việc cho phép hoạt động trở lại.
Dịch vụ vận tải có ý nghĩa vô cùng to lớn.
Không chỉ đối với hành khách.
Mà cả với nhân viên lái xe.
Tuy nhiên, hoạt động trong khi dịch covid.
vẫn chưa hoàn toàn là nguyên nhân viên
Được dập tắt thì yêu cầu mỗi hành khách.
Mỗi nhân viên đều phải chấp hành.
Nghiêm quy định phòng chống dịch.
Để mỗi chuyến xe thực sự được an toàn.
Với mong muốn được sẻ chia với những em học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội.
Từ nhiều tuần nay, những đoàn viên thanh niên.
Xã Tốt Động, huyện Chương Mỹ.
Đã tranh thủ những buổi chiều thứ bảy, chủ nhật.
Thực hiện việc cắt tóc, sửa xe, gây quỹ.
Mua thiết bị học tập cho các em học sinh.
Đây không phải là lần đầu.
Những đoàn viên này cùng chung tay góp sức.
Cho những hoạt động vì cộng đồng.
Mà những hoạt động tình nguyện đã được khởi xướng từ trước.
Và đạt hiệu quả cao.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trong mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Anh Nguyễn Minh Hiển là một chủ salon tóc.
Tại xã Tốt Động, huyện Trương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Những ngày cuối tuần.
Lượng khách đến salon rất đông.
Chi phí thu về không nhỏ.
Nhất là sau thời điểm giãn cách.
Thế nhưng anh Hiển vẫn cùng những người thợ khác.
Tại xã cắt tóc miễn phí.
Gây quỹ chương trình Sóng và máy tính cho em.
Khi cắt tóc ở đây thì cái lượng công việc.
Thì cũng khá là ổn.
Và đối tượng phần đa là dân và các.
Anh chị em đi làm công ty.
Đi qua khách ạ.
nhưng khách ở đây cắt tóc tôi cũng không phân biệt
Là khách hàng đến salon hay là khách hàng cắt tại đây.
Và tôi sẽ rất chỉnh chu và hoàn thành tốt.
Để cho khách hàng có được mái tóc đẹp nhất ạ.
Ra ngồi ngoài này.
Không khí rất là thoáng đãng.
Và cảm giác rất là thoải mái.
Rất là ưng ý với kiểu tóc.
Anh đã cắt cho tôi.
Nắm bắt tâm lý của người dân khu vực.
Thường e rè khi thấy hoạt động cắt tóc miễn phí.
Một phần do đã quen cắt.
Tại các cửa hàng.
Để khắc phục điều này, đoàn thanh niên xã đã chọn giải pháp.
Tận dụng lợi ích từ việc tuyên truyền trên mạng xã hội.
Bọn em cũng đã.
In các thương hiệu của các salon.
Nổi tiếng ở trên địa bàn xã.
Để cho người dân mà khi nắm bắt được thông tin.
Là mình có thể yên tâm.
Đến địa điểm này cắt tóc.
Với những cái chủ salon rất là nổi tiếng rồi.
Và với tâm lý thứ hai đó là.
Đi cắt tóc nhưng là.
Với làm tình nguyện.
Để ủng hộ chương trình gây quỹ này.
Thì tâm lý của người dân rất là ủng hộ.
Cắt tóc trong một ngày thứ bảy vừa rồi.
Thì đã thu được kinh phí.
Là gần 4 triệu.
Còn tổng kinh phí toàn bộ là gần 10 triệu đồng.
Và trong cái buổi cắt tóc đấy.
Thì cũng rất nhiều các cô.
Các chú, các bác cũng đã qua ủng hộ.
Có những cô các bác là không cắt tóc.
Nhưng cũng đã vào ủng hộ tiền.
Để ủng hộ cho chương trình Sóng và Máy tính cho em.
Không chỉ cắt tóc.
Mà dở xe.
Cũng là một hoạt động được đoàn thanh niên xã.
Thực hiện cho việc gây quỹ.
Anh Lê Văn Thái, chủ cửa hàng sửa xe máy.
Thái Mô Tô tại xã Tốt Động.
Đã tự nguyện cho đoàn thanh niên xã.
Mượn địa điểm để rửa xe gây quỹ tử thiện.
Cho chương trình Sóng và Máy tính cho em.
Hoạt động này đã được duy trì.
Trong 3 tuần nay vào những ngày cuối tuần. Đoàn xã thì cũng bảo cho mượn khoảng độ 1 hoặc 2 tuần, thì những cái đấy thì mình luôn luôn ủng hộ. Kể cả thời gian bao nhiêu được đấy là do đoàn làm được.
Tất cả mọi thứ đây thì mình tự đầu tư hết cho các bạn.
Chỉ có để các bạn gây quỹ thôi.
Về cái rửa xe thì nói chung là nó cũng không khó cho lắm.
Nên các bạn ấy cũng rất nhanh.
Khi mình hướng dẫn qua một cách phụt như nào.
Yêu nước thì cũng không phải là những cái gì to tát cả.
Như mọi người có thể nhìn vào những hành động rất là cụ thể.
Những hành động nhỏ mà tuổi trẻ đang làm.
Ví dụ như đoàn xã Tốt Động đã triển khai rửa xe.
Để gây quỹ ủng hộ quỹ vaccine phòng chống Covid.
Và hiện tại bây giờ thì cũng đang triển khai.
Các cái hoạt động như cắt tóc và rửa xe.
Để quan tâm đối với các em học sinh.
Các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Từ chính những hành động rất là nhỏ đấy.
Thì cũng đã thể hiện cái tình yêu nước của thế hệ trẻ bây giờ.
Sau thời gian thực hiện.
Hoạt động rửa xe và cắt tóc gây quỹ.
Đã thu về số tiền hơn 15 triệu đồng.
Dự kiến số tiền này sẽ được dùng.
Để mua thiết bị học tập cho các em nhỏ.
Có hoàn cảnh khó khăn tại đây.
Mặc dù mới chỉ thực hiện ở xã Tốt Động.
Nhưng mô hình này được đánh giá.
Là một mô hình sáng tạo và ý nghĩa.
Hy vọng rằng trong thời gian tới.
Hoạt động này sẽ được mở rộng tới nhiều địa phương khác.
Trên địa bàn thành phố.
Để mỗi em nhỏ đều sẽ có thiết bị học tập cho riêng mình.
Giữa làn sóng người ồ ạt trở về quê.
Sau một khoảng thời gian dài giãn cách.
Không việc làm, không thu nhập.
Nhiều lao động vẫn chọn ở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Với hy vọng được đi làm sớm vượt qua khó khăn.
Bên cạnh nỗ lực tự thân.
Thì những người ở lại này.
Cũng rất cần sự đồng hành và hỗ trợ.
Của chính quyền, của đoàn thể thành phố.
Hơn 3 tháng nằm im lìm một góc.
Hôm nay chiếc xe đạp cũ.
Cùng mẹt bánh bèo.
Lại theo chân chị Trần Thị Phượng.
Qua từng ngõ nhỏ mưu sinh.
Chị Phượng quê Quảng Ngãi.
Kiếm cơm ở thành phố này đã gần chục năm.
Hai con gái chị, đứa lớn 17 tuổi.
Đứa nhỏ xấp xỉ 16.
Không có tiền đi học.
Cũng bỏ ngang.
Theo bố vào với mẹ.
Chừng 4 năm trước.
Dịch Covid-19 ập đến.
Khiến nhiều gia đình lao đao.
Gia đình chị Phượng.
Càng không phải.
Ngoại lệ.
Bởi chị buôn bán cỏn con.
Chồng thì làm phụ hồ.
Thế nhưng đến giờ.
Chị vẫn không có ý định rời thành phố.
Bây giờ gì quải thì cũng như không.
Không có làm gì được hết.
Ruộng mạ thì cho hết.
Nhà thì đóng cửa.
Bây giờ về là cũng như lập lại từ đầu.
Thì thôi bây giờ tôi cũng trông mong sau.
Tôi cũng ước nguyện.
Thì thôi cho nó hết bệnh, hết dịch.
Thì để tôi chồng con.
Con cái tôi ở trong này đi làm vậy thôi.
Bé gái chưa đầy 1 tháng tuổi này.
Được sinh ra.
Ngay trong căn phòng trọ hơn 10 m hai.
Giữa mùa dịch.
Mẹ của bé, chị Trần Thị Tú Trinh.
Cũng tính về quê để giảm bớt gánh nặng.
Kinh tế lúc sinh nở.
Nhưng rồi có dịch, rồi giãn cách.
Cả hai chị gái của bé cũng mắc kẹt.
Ở thành phố.
Giờ thì có thể đăng ký về.
Xong vợ chồng chị Trinh quyết định không về nữa.
Ở đây thì cô bác.
Cũng tài trợ cho.
Này kia ăn.
Cũng không có đánh đổi.
Mà bây giờ đi về quê nữa.
Thì thất nghiệp nữa.
Không làm gì ra tiền.
Thôi bám trụ ở đây.
Công ty thì cũng gần hoạt động đi làm lại rồi.
Hàng ngàn người đã rời thành phố Hồ Chí Minh.
Để trở về quê.
Sau khi nới lỏng giãn cách.
Nhưng cũng có những người như vợ chồng chị Phượng.
Và rất nhiều người lao động ngoại tỉnh.
Đang tính đường quay trở lại thành phố làm việc.
Thì người thân dưới quê.
Mong muốn là mình được về quê.
Ở trên này sợ dịch.
Nhưng mà em muốn vì kinh tế nên ở lại.
Các cái lao động đã từng ở ngoài quê.
Có phương án vào đây.
Thì chúng tôi cũng đã có cái văn bản.
Gửi cho các doanh nghiệp.
Sẽ có cái phối hợp.
Để làm sao là.
Có cái phương án để doanh nghiệp.
Mà tổ chức xe đưa đón.
Theo các quy định của phòng chống dịch.
Và tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Với cái sàn giao dịch lao động.
Để tiếp tục tuyển dụng lao động mới nếu như mà có thiếu hụt.
Khi có cái nhu cầu của doanh nghiệp mà tuyển dụng lao động.
Là chúng tôi đều có một cái kênh.
Thông tin về cho các phường.
Và dán những cái tin.
Những cái chế độ phúc lợi, lương bổng, vân vân và ngành nghề.
Dán ở các cái bản tin khu phố.
Rất là nhiều cái kênh tuyên truyền.
Để cái người lao động nó tìm đến doanh nghiệp.
Chúng tôi có xin chủ trương của thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố.
Để rồi phối hợp với các phòng ban chức năng.
Tổ chức cái sàn.
Giới thiệu việc làm.
Cho các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó thì chúng tôi có mời gọi thêm chỗ sếp.
Sẽ có cái tham gia cái sàn giới thiệu việc làm này.
Để tư vấn và có cái phát vai.
Cho anh em đoàn viên có nhu cầu.
Vay vốn để.
Làm kinh doanh hoặc là sản xuất thêm.
Để ổn định cái cuộc sống.
Dù cuộc sống phía trước còn nhiều bấp bênh.
Và tương lai thì.
Chẳng ai đoán định được.
Những người chọn ở lại lúc này.
Đã phần nào.
Thấy chút hy vọng.
Khi thành phố dần lấy lại sinh khí.
Sẽ mất rất nhiều thời gian nữa.
Cho một cuộc sống bình thường.
Hoặc khởi sắc.
Song họ tin.
Với những đường hướng mới của chính quyền thành phố.
Và những nỗ lực tự thân.
Sẽ không bạc đãi họ.
Thưa quý vị, trên mặt trận mục tiêu kép của lực lượng công an Hậu Giang.
Luôn có sự góp sức của những bông hồng thép.
Đảm đương việc nhà.
Nhưng với họ giai đoạn này, nhiệm vụ được giao.
Luôn phải ưu tiên hàng đầu.
Nhiều đồng chí đã sẵn sàng xông pha trên các mặt trận nguy hiểm.
Không thua kém các đồng nghiệp nam.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh.
Vừa chống dịch.
Vừa thực hiện nhiệm vụ kép đảm bảo an ninh trật tự.
Thiếu tá Nguyễn Thị Thu Trang.
Trưởng công an xã Đại Thành, thành phố Ngã Bảy.
Bên cạnh phối hợp các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Tại các chốt kiểm soát.
Đồng chí còn cùng với các lực lượng.
Liên tục tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Giờ nào mà nghe dân mà phản ánh.
Có tình hình có người ngoài địa phương khác đến.
Hoặc là có tình hình liên quan đến an ninh trật tự.
Thì bản thân cũng đều trực tiếp tham gia.
Nắng mưa ngày đêm.
Nhưng mà khi mà mình vì cái công tác chung.
Cái nhiệm vụ chung.
Mà của Đảng và Nhà nước giao.
Và vì nhân dân.
Nên mình sẽ cố gắng.
Huyện Phụng Hiệp có địa bàn rộng.
Lại có nhiều tuyến quốc lộ đi qua.
Lợi dụng điều kiện này.
Các loại tội phạm.
Trong đó có loại tội phạm về ma túy.
Xâm nhập xuống tận các vùng nông thôn.
Hoạt động với thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Với tinh thần tiến công tội phạm.
Năm qua, Đại úy Trần Thị Ngọc Hà.
Công an huyện Phụng Hiệp.
Đã cùng đồng đội lên kế hoạch điều tra.
Khám phá thành công nhiều chuyên án về ma túy.
Bắt giữ nhiều tên tội phạm cọp cán.
Nhưng cái chuyên án mà tôi tâm đắc nhất.
Chuyên án kinh tế.
Đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cái đối tượng này giả danh công an.
Để đi tiếp xúc các quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là những người dân ở nông thôn.
Có con em mình mà học xong ra trường.
Mà chưa tìm được việc làm.
Trong các cơ quan nhà nước.
Thì đối tượng đánh vào cái tâm lý để nhận tiền.
Sau đó là tiêu xài cá nhân.
Bằng mọi cách, dù cho khó khăn đến mấy.
Mình cũng phải hoàn thành cái nhiệm vụ.
Là triệt xóa thành công cái chuyên án lừa đảo này.
Để đem đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
rất là nguy hiểm
Là nguy hiểm.
Nhưng mà lực lượng đứng chốt.
Lực lượng dẫn đoàn thì cũng phải cố gắng.
Đảm bảo an toàn cho bản thân.
Để phục vụ tốt trong mùa dịch này.
Chỉ đảm bảo về dịch bệnh mà còn thực hiện nghiêm.
Về cái quy định giãn cách xã hội.
Vẫn còn rất nhiều những tấm gương.
Hình ảnh đẹp của những cán bộ.
Hội viên phụ nữ công an tỉnh.
Hàng ngày cống hiến thầm lặng.
Trên nhiều lĩnh vực công tác.
Từ các hoạt động phong trào.
Cán bộ, hội viên phụ nữ công an tỉnh.
Luôn xác định rõ vai trò trách nhiệm của mình.
Ngày càng trưởng thành, gương mẫu.
Được cấp ủy lãnh đạo và các cấp khen thưởng.
Và đánh giá cao.